Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị tập trung 4 nội dung tuyên truyền giờ trái đất.
Do ảnh hưởng dịch Covid-19, trong thời gian diễn ra chiến dịch Giờ trái đất năm 2020.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo tăng cường các hoạt động tuyên truyền.
Theo hình thức trực tuyến, phát thanh, truyền hình, treo băng rôn khẩu hiệu.
Hạn chế tổ chức các sự kiện tập trung đông người khi chưa công bố hết dịch.
Thứ nhất, tuyên truyền vận động các tổ chức, cá nhân nâng cao ý thức sử dụng tiết kiệm năng lượng.
Tăng cường sử dụng năng lượng tái tạo, hạn chế sử dụng sản phẩm nhựa và túi ni lông.
Không sử dụng các sản phẩm có nguồn gốc động vật hoang dã và các hoạt động thiết thực khác.
Để góp phần bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thứ hai là đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và phương thức trực tuyến để quảng bá.
Tuyên truyền chủ đề thông điệp giờ trái đất, hướng dẫn tăng cường thời lượng.
Dung lượng đăng phát về chủ đề ứng phó với biến đổi khí hậu gắn với bảo vệ môi trường.
Phát triển năng lượng sạch thân thiện môi trường.
Thứ ba là thực hiện tốt các công tác vệ sinh môi trường, góp phần hiệu quả trong phòng chống dịch bệnh có tính chất truyền nhiễm cao.
Thứ tư, mỗi tổ chức và cá nhân căn cứ điều kiện thực tế cùng hưởng ứng tham gia hoạt động tắt đèn.
Và tắt các thiết bị điện không cần thiết từ 20 h 30 đến 21 h 30 ngày 28 tháng 3 năm 2023.